Mỹ cho biết sẽ tiếp tục hoạt động viện trợ quân sự cho Ukraine, bất chấp những cảnh báo trước đó của Tổng thống Nga Vladimir Putin về khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân.
Thư ký báo chí Lầu Năm Góc nêu rõ những tuyên bố hoặc thông báo từ phía Nga sẽ không ảnh hưởng đến cam kết của Bộ Quốc phòng Mỹ trong việc tiếp tục hợp tác với các đối tác quốc tế và các đồng minh nhằm cung cấp cho Ukraine sự hỗ trợ cần thiết trong cuộc chiến bảo vệ đất nước.
Tuyên bố này được đưa ra ngay sau khi Tổng thống Putin đề cập đến khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân để bảo đảm sự toàn vẹn lãnh thổ cũng như chống lại các mối đe dọa đến an ninh của Nga.
Trong diễn biến liên quan, các nước thành viên của Liên minh châu Âu đã nhất trí chuẩn bị gói trừng phạt thứ 8 nhằm vào các cá nhân và các lĩnh vực trong nền kinh tế Nga.
Động thái này diễn ra sau khi Tổng thống Nga ra lệnh động viên một phần quân đội vào hôm 21 tháng 9 vừa qua.